Ngay sau khi ông Donald Trump tuyên thệ nhậm chức, chính thức trở thành tổng thống thứ 45 của nước Mỹ.
Sàn giao dịch chứng khoán nước này đã tăng điểm nhẹ.
Đây cũng là lần đầu tiên trong hơn 50 năm một vị tổng thống mới của nước Mỹ.
Được chào đón bằng màn tăng điểm của thị trường chứng khoán trong ngày nhậm chức.
Chốt phiên giao dịch sáng nay, chỉ số công nghiệp Dow Jones đã tăng thêm 94,85 điểm.
Tương đương với 0,48% lên 19.827,25 điểm.
Chỉ số S&P 500 cũng tăng 7,62 điểm, tương đương với 0,3%, tăng lên 2.271,31 điểm.
Chỉ số biến động thị trường của Mỹ đã thoát khỏi mức thấp nhất trong nhiều năm qua.
Chúng ta không cần phải quan tâm đến Trung Quốc cũng như châu Âu.
Tôi hy vọng vào một bức tranh chứng khoán tươi sáng trong thời gian tới.
Mức tăng 6,2% của chỉ số S&P 500 kể từ khi diễn ra cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng.
là một trong những điều tốt nhất

Là một trong những mức tăng cao nhất được ghi nhận trên thị trường chứng khoán Mỹ.
Trong giai đoạn chuyển giao quyền lực của các đời tổng thống Mỹ trong lịch sử hiện đại.
Trong giai đoạn chuyển giao quyền lực trước khi nhậm chức của cựu Tổng thống Barack Obama.
Chỉ số S&P 500 khi đó giảm tới 15.